Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản, hôm nay tại trụ sở Quốc hội Nhật Bản.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Tadamori Oshima.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Hạ viện Nhật Bản tiếp tục quan tâm thúc đẩy giao lưu.
Và tiếp xúc cấp cao và các cấp, các ngành, địa phương hai nước, phối hợp với Quốc hội Việt Nam phát huy.
Và tăng cường hơn nữa vai trò đối với sự phát triển quan hệ hai nước, đẩy mạnh giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp, phát huy vai trò giám sát, nhất trí phối hợp chặt chẽ.
Và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế như Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, ủng hộ việc chính phủ Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Phát triển kinh tế, xã hội, chuyển đổi cơ cấu thông qua nguồn viện trợ phát triển chính thức ODA.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori chia sẻ ấn tượng sâu sắc về sự phát triển tích cực của Việt Nam.
Mà ông cảm nhận được trong chuyến thăm chính thức Việt Nam tháng 5 năm 2015.
Chủ tịch Hạ viện Oshima khẳng định, Thượng viện và Hạ viện Nhật Bản sẵn sàng thúc đẩy giao lưu nghị sĩ quốc hội hai nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam, Nhật Bản trên tất cả các lĩnh vực.
Với tư cách là cơ quan tư pháp, Hạ viện Nhật Bản và cá nhân Chủ tịch Oshima sẽ cố gắng hết sức mình.
Vun đắp cho quan hệ hai nước tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Chủ tịch Oshima nhất trí cần tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, trong đó có giao lưu hữu nghị giữa quốc hội hai nước.
Đặc biệt là nghị sĩ trẻ trong thời gian tới, coi đây là cơ sở duy trì tin cậy chính trị.
Qua đó thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư, giao lưu văn hóa, giáo dục, y tế, quốc phòng, an ninh.